Kính chào quý vị và các bạn.
Tại Đông Bắc Bộ từ ngày mai, do ảnh hưởng của rãnh thấp bị nén bởi bộ phận không khí lạnh yếu ở phía Bắc.
Kết hợp với hội tụ gió ở các tầng khí quyển trên cao nên mưa rông sẽ quay trở lại.
Trời nhiều mây, có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to, tập trung chính ở các tỉnh vùng núi ở trên khu vực này.
Vào thời điểm chiều tối và đêm, nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất trong vòng 3 ngày tới sẽ phổ biến 28 đến 31 độ.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới trời sẽ chuyển mát, nhiều mây, có mưa rông, cục bộ có mưa to tại vùng núi.
Vào thời điểm chiều tối và đêm, có khả năng đi kèm trong cơn rông là lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mức nhiệt trong 3 ngày tới ở ngưỡng dễ chịu, phổ biến không quá 32 độ.
Với các tỉnh Thanh Hóa vào đến Thừa Thiên Huế, từ ngày mai mưa sẽ có xu hướng gia tăng trở lại, cục bộ có mưa to và dông.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong vòng 2 ngày tới sẽ là từ 29 đến 32 độ.
Có nơi cao hơn, sau đó tăng nhẹ 1 độ trong ngày 17.
Với khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa rông có thể xảy ra ở diện vài nơi.
Về thời điểm ban đêm, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá cũng như là gió giật mạnh.
Ban ngày trời nắng, có nơi sẽ có nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất trong vòng 3 ngày tới sẽ là từ 32 đến 35 độ.
Còn tại khu vực Tây Nguyên, ban đêm sẽ có mưa rông ở diện vài nơi.
Còn ban ngày trời có nắng nóng, chỉ còn xuất hiện cục bộ ở một vài nơi.
Khu vực này. Dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày mai tại khu vực này sẽ phổ biến là 32 đến 35 độ.
Sau đó giảm nhẹ 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại các tỉnh Nam Bộ trong ngày mai tiếp tục có nắng nóng.
Ở miền Đông sẽ có nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất là 35 đến 36 độ.
Có nơi sẽ cao hơn. Từ ngày 16 tháng 5, khu vực Nam Bộ sẽ có thêm những cơn mưa rào và rông.
Và nhiệt độ sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.